Trước tình hình lũ lụt gây thiệt hại nghiêm trọng tại miền Trung và bão số 7 đang di chuyển vào Biển Đông.
Dự báo sẽ hướng vào Bắc Trung Bộ và Vịnh Bắc Bộ nước ta.
Chiều nay, Phó Thủ tướng Chính phủ Trịnh Đình Dũng đã chủ trì cuộc họp trực tuyến với các tỉnh ven biển.
Từ Quảng Ninh đến Khánh Hòa về giải pháp ứng phó với bão số 7 và khắc phục hậu quả lũ lụt tại miền Trung.
Theo báo cáo nhanh của Văn phòng Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai.
Đến 17 giờ chiều ngày 16 tháng 10, mưa lũ tại miền Trung đã khiến 21 người chết.
Trong đó Nghệ An là 2 người, Hà Tĩnh 2 người, Quảng Bình 15 người, Thừa Thiên Huế 2 người.
Người bị mất tích, trong đó Hà Tĩnh 1 người, Quảng Bình 7 người, 18 người bị thương.
Trong đó Quảng Bình 13 người, Quảng Trị 3 người, Thừa Thiên Huế 2 người.
Thiệt hại về tài sản, mưa lũ đã làm sập 7 ngôi nhà, ngập và hư hỏng 100.383 nhà.
Hàng trăm nghìn hecta lúa và cây rau màu bị hư hỏng.
Hiện nay bão số 7 đang di chuyển nhanh vào Biển Đông, phạm vi ảnh hưởng của bão rộng từ Quảng Ninh đến Khánh Hòa.
Đây lại là cơn bão lớn với hướng di chuyển không ổn định. Sức gió khi vào Biển Đông mạnh dần lên cấp 13.
Vì vậy, công tác thông báo và kêu gọi tàu thuyền di chuyển vào nơi trú tránh bão an toàn.
Đang được Bộ đội Biên phòng phối hợp với kiểm ngư, cảnh sát biển và các địa phương gấp rút triển khai.
Tại cuộc họp, đại diện các tỉnh thành đã báo cáo công tác khắc phục hậu quả của đợt mưa lũ.
Đồng thời đưa ra các giải pháp để ứng phó với bão số 7, dự báo sẽ đổ bộ vào Vịnh Bắc Bộ trong 2-3 ngày tới.
Những diện tích mà chúng ta ngập nặng, ngập rộng thì phải tập trung xử lý cho được cái môi trường sau khi ngập úng.
Đặc biệt ở đây tức là ví dụ như là Quảng Bình, cục bộ của Nghệ An, cục bộ phần của Hà Tĩnh.
Mà diện tích ngập rất sâu trên diện rộng, ví dụ như toàn bộ cái khu vực Đồng Hới.
Sau khi nước rút như ngày hôm nay và đến mai thì cái công tác xử lý môi trường hết sức phải chú ý.
Kể cả môi trường chung, vấn đề nước sạch cho dân và xử lý môi trường để phục vụ cái chăn nuôi.
Nếu không thì tình hình bệnh tật nó sẽ diễn ra.
Cũng như là đề nghị tất cả 4 địa phương này khẩn trương có cái tờ trình để đề xuất với chính phủ.
Trong đó là có cái chính sách hỗ trợ gạo, rồi một số những cái mặt hàng thiết yếu về thuốc thì cái này khẩn trương.
Và chúng ta làm sao cấp phát đến dân để không một hộ nào người dân được đứt bữa thiếu đói.
Phát biểu chỉ đạo tại cuộc họp, Phó Thủ tướng Chính phủ Trịnh Đình Dũng nhấn mạnh.
Bão số 7 là cơn bão mạnh, hoàn lưu bão dự báo gây mưa trên diện rộng.
Lại đúng vào thời điểm miền Trung đang chịu thiệt hại nặng nề của mưa lũ.
Miền Bắc và Bắc Trung Bộ đang thu hoạch lúa mùa và triển khai được trên 50% diện tích cây trồng vụ đông.
Nên các địa phương phải chuẩn bị các phương án tiêu thoát úng ở vùng trũng, sạt lở đất ở vùng núi.
Khẩn trương thu hoạch hết diện tích lúa mùa với phương châm xanh nhà hơn già đồng để giảm thiểu thấp nhất thiệt hại do mưa bão gây ra.

Phó Thủ tướng cũng yêu cầu Ban chỉ đạo Trung ương phòng chống thiên tai, các địa phương tăng cường công tác quản lý tàu thuyền trên biển.
Đảm bảo an toàn kho hàng, bến cảng, nhà cửa, tài sản của nhân dân.
Công trình đê điều an toàn hồ chứa, đặc biệt là công tác xả lũ các hồ chứa thủy điện nhỏ.
Phải đảm bảo vận hành an toàn và hạn chế ngập lụt cho vùng hạ du.